Đảng bộ thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 13.
nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 160 đại biểu chính thức.
Đây là đại hội được tỉnh chọn làm điểm chỉ đạo rút kinh nghiệm cho các đảng bộ cơ sở trên địa bàn đang chuẩn bị đại hội.
Đại hội đã nghiêm túc đánh giá, thảo luận, đóng góp và nhất trí thông qua các văn kiện quan trọng.
Đặc biệt là việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thị trấn Nàng Mau lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và phương hướng mục tiêu giải pháp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Đại hội cũng dân chủ lựa chọn bầu Ban Chấp hành Đảng bộ lần thứ 13 gồm 15 đồng chí.
Bầu ban thường vụ gồm 5 đồng chí, bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên gồm 15 đồng chí.